Tháng 5 này, thị trường Việt Nam sẽ bắt đầu vận hành chứng khoán phái sinh.
Có thể nói là từ khi thành lập thị trường chứng khoán đến nay, đây là thời điểm đầu tiên thị trường chứng khoán đón nhận một loạt các sản phẩm mang tính đột phá nhất.
Hiện tại các nhà đầu tư đang chờ đợi từng ngày chứng khoán phái sinh mở sàn, bởi sản phẩm này được kỳ vọng là sẽ tạo đà để thị trường chứng khoán Việt đi lên.
Mang lại nhiều cơ hội cũng như giúp các nhà đầu tư phòng ngừa được rủi ro.
Tuy nhiên, bên cạnh sự kỳ vọng này là sự thận trọng bởi đây là một sản phẩm hoàn toàn mới trên thị trường.
Sau nhiều năm chuẩn bị, sắp tới đây, thị trường chứng khoán Việt sẽ chào đón một sản phẩm mới, đó là chứng khoán phái sinh.
Nếu như thị trường chứng khoán cơ sở giúp nhà đầu tư tìm kiếm lợi nhuận, thì với chức năng chính là phòng ngừa rủi ro.
Thị trường chứng khoán phái sinh chủ yếu sẽ hỗ trợ nhà đầu tư bảo vệ những lợi nhuận đã kiếm được.
Đây là một sản phẩm được chờ đợi rất là lâu rồi.
Bởi vì là cái ý nghĩa của chứng khoán phái sinh là một trong những cái yếu tố quan trọng của phái sinh, đó chính là giúp cho các nhà đầu tư có thể phòng ngừa được cái rủi ro ở trong đầu tư của họ. Tôi.
Ví dụ như là hiện nay thì khi thị trường tăng giá thì nhà đầu tư mới có thể có được lời.
Còn thí dụ mà khi thị trường giảm giá thì họ không phải kiếm lợi nhuận được trong những cái thời điểm mà thị trường đi xuống.
Chứng khoán phái sinh có thể giúp cho các nhà đầu tư hạn chế cái rủi ro khi mà thị trường đi xuống.
Thậm chí khi mà họ đoán đúng cái xu hướng thì họ có thể kiếm được.
Trả lợi nhuận.
Đối với các nhà đầu tư, dù khá hồ hởi với sản phẩm mới, nhưng cũng rất thận trọng bởi chứng khoán phái sinh là một sản phẩm hoàn toàn mới trên thị trường chứng khoán Việt Nam.
Có những cái quyền chọn mua, quyền chọn bán thì qua đó nó giúp cho cái việc mà nâng cao hiệu quả đầu tư ở đây là giúp cho cái việc mà giảm thiểu rủi ro cho nhà đầu tư.
Việc triển khai sản phẩm ban đầu khi mở cửa thị trường chứng khoán phái sinh tại Việt Nam.
Đang được hoàn thiện, theo hướng trước mắt sẽ đưa vào giao dịch các chứng khoán phái sinh đã được chuẩn hóa để niêm yết.
Các sản phẩm đơn giản, dễ sử dụng với mục đích phòng ngừa rủi ro là chính.
Tuy nhiên, cũng có chuyên gia cho rằng sự hạn chế về sản phẩm ban đầu của chứng khoán phái sinh có thể chưa đáp ứng được nhu cầu của các nhà đầu tư chuyên nghiệp.
Theo nghiên cứu của các thị trường phái sinh trên thị trường phái sinh quốc tế thì có hai sản phẩm mà được phổ biến nhất, đó là sản phẩm về quyền chọn.
và hợp đồng tương lai. Đối với hợp đồng quyền chọn thì cái cấu trúc cũng như rằng là thiết kế sản phẩm nó phức tạp.
Nó khó đáp ứng tiếp cận hơn cho toàn bộ các nhà đầu tư tại trà, bởi vì nó phức tạp và nó khó hiểu hơn.
Trong thời điểm ban đầu chúng ta lựa chọn rằng là phái sinh là hợp đồng tương lai.
Việc triển khai những sản phẩm như trên vào thời điểm mở sàn có thể kém hấp dẫn với một số nhà đầu tư.
Song quan điểm của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước là việc triển khai thị trường chứng khoán phái sinh.
Tại Việt Nam theo hướng thận trọng là cần thiết, bởi điều này được đúc rút từ kinh nghiệm quốc tế.
Trong đó có những bài học về sự thất bại đổ vỡ thị trường.